bên cạnh việc chú ý quá trình sạc xe chị cũng chủ động theo dõi kiểm tra hoạt động của bình ác quy tích điện
Bên cạnh những ưu điểm đó, chị Chi cho rằng cần chú ý trong quá trình sạc điện, bởi nguy cơ chập cháy vẫn luôn tiềm ẩn. Với quãng đường 8 km đi làm, mỗi tuần chị sẽ sạc xe 3 lần. Chủ động phòng ngừa cháy nổ, chị lựa chọn sạc xe tại một khu vực riêng. Cùng với đó là căn giờ khi sạc để tránh bình ắc quy nạp điện quá lâu, gây ra sự cố cháy nổ. Như xe của tôi thì tôi đang thấy là một tuần tôi phải sạc 3 lần. Tôi đi làm cái đoạn đường nó cũng khoảng 8 km thì một tuần tôi đang sạc 3 lần như thế. Thông thường thì là tôi cũng hạn chế cái việc là phải sạc ở cơ quan lắm, vì mình cũng không sát sao được cái việc.
hiện đang là sinh viên nga lựa chọn tiếp tục sử dụng chiếc xe đạp điện từ cấp ba để tiết kiệm chi phí
hiện đang là sinh viên nga lựa chọn tiếp tục sử dụng chiếc xe đạp điện từ cấp ba để tiết kiệm chi phí

Chi phí. Tại dãy trọ đang sinh sống, việc sạc xe cũng được quy định tại một khu vực riêng và không sạc xe quá 22 giờ đêm.
Nga cho biết bản thân ủng hộ những quy định này bởi điều đó giúp đảm bảo an toàn chung cho mọi người.
Đặc biệt, việc sạc xe qua đêm rất nguy hiểm bởi khó phát hiện và xử lý nguồn lửa từ sớm.
Xe đã cũ, dùng nhiều năm, chính vì vậy Nga cũng tăng cường cảnh giác hơn. Thì bởi vì là cái bình ắc quy của mình dùng cũng lâu rồi nên nó cũ rồi, nên là.
Chẳng may gặp những cái sự cố bị chập chờn điện hay là sau đấy thì nó có thể dẫn đến cháy nổ mà mình ở trong phòng thì không thể biết được những cái sự cố đấy.
Là chủ của dãy trọ này, anh Ngọc thường xuyên đi kiểm tra khu vực để xe tầng 1 như thế này.
Anh cho biết hiện đang có khoảng 50 sinh viên, người lao động thuê trọ.
Bản thân gia đình anh cũng sinh sống tại đây.
Chính vì vậy, công tác phòng cháy chữa cháy luôn được đề cao.
Trước những nguy cơ cháy nổ khi sạc xe đạp điện, anh yêu cầu mọi người chấp hành nghiêm các quy định để tránh xảy ra sự cố.
Ngoài bình chữa cháy, anh Ngọc còn chủ động đầu tư sắm thêm các quả cầu dập lửa như thế này để chủ động xử lý khi có đám cháy xảy ra. Tôi chính là người đi kiểm tra cuối cùng và.

Theo cơ quan chức năng, xe điện sử dụng nhiều loại ắc quy pin, phổ biến là loại pin lithium ion.
Việc sạc điện cho ắc quy, pin theo nguyên lý, nguồn điện xoay chiều 220V được chuyển sang một chiều qua bộ đổi điện và sạc điện cho ắc quy, pin.
Bên cạnh những tiện ích của loại phương tiện này, có nhiều vấn đề được quan tâm, trong đó nguy cơ cháy nổ từ chính hệ thống điện của xe. Sự cố về các xe máy điện, xe đạp điện.